Khác với Đồng Nai, tại Quy Nhơn, theo kế hoạch, ngày 11 tháng 10, các trường trong nội thành thành phố Quy Nhơn.
Bắt đầu tổ chức dạy và học. Tuy nhiên, do phát sinh ổ dịch mới, địa phương đã quyết định điều chỉnh lùi thời gian.
Cho học sinh đến trường và đảm bảo an toàn phòng dịch tại địa phương.
Sáng 11 tháng 10, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Bình Định Đào Đức Tuấn cho biết.
Tối hôm qua đã có văn bản khẩn thống nhất với đề nghị của Ủy ban nhân dân thành phố Quy Nhơn.
Về việc điều chỉnh thời gian tổ chức việc dạy học và học tại các trường trên địa bàn thành phố.
Theo đó, Sở Giáo dục và Đào tạo Bình Định thống nhất cho các trường mầm non, tiểu học, trung học cơ sở.
Trung tâm dạy nghề, trung tâm giáo dục thường xuyên trên địa bàn thành phố tổ chức hoạt động dạy học.
Từ ngày 18 tháng 10. Đồng thời tạm dừng việc dạy và học trực tiếp tại các trường trung học phổ thông.
Trung tâm giáo dục thường xuyên tỉnh trên địa bàn thành phố Quy Nhơn cho đến khi có thông báo mới.
Riêng trường phổ thông dân tộc nội trú, Trung học phổ thông Bình Định và trường Trung học phổ thông FPT.
Tổ chức dạy học trực tiếp kể từ ngày 11 tháng 10. Yêu cầu hiệu trưởng các trường triển khai thực hiện nghiêm quy định 5K.
Tuyệt đối không cho học sinh rời khỏi khu nội trú để đề phòng nguy cơ lây nhiễm dịch covid mười chín.
Ông Ngô Hoàng Nam, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Quy Nhơn cho biết, trong ngày hôm qua mùng 10 tháng 10.
Phát sinh hai ổ dịch mới tại phường Trần Quang Diệu và Nhơn Phú. Một ca dương tính liên quan đến trường Trung học phổ thông Trưng Vương.
Bên cạnh đó, liên quan đến các ca dịch cũng có một số công nhân làm việc tại các doanh nghiệp ở khu công nghiệp Phú Tài và công ty cổ phần giày Bình Định.
Trước tình hình đó, Ubnd tp đã có đề xuất với Sở Giáo dục Đào tạo cho lùi thời gian học của các em học sinh.
Trong sáng nay, CDC của tỉnh đang hỗ trợ thành phố để truy vết các trường hợp liên quan.
Thưa quý vị, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin sáng của chúng tôi ngày hôm nay.
Những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Hãy luôn đồng hành và theo dõi những thông tin mới nhất của chúng tôi. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.